Xuân về tội vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy. Trước đó vào trưa ngày 28 tháng 6, Thành ra vườn nhà đã gom rác và dùng bật lửa ga để đốt rác.
Do trời nóng, gió Tây Nam thổi mạnh cho nên lửa đã cháy lan ra khắp vườn.
Thành cố gắng tự dập lửa nhưng không được và đã gọi mọi người xung quanh đến giúp đỡ.
Tuy nhiên lúc này thì lửa đã cháy mạnh và lan từ vườn sang khu vực rừng thông phía sau.
Hậu quả vụ cháy bắt đầu từ khu vực rừng phòng hộ thôn 7 xã Xuân Hồng.
Lan rộng ra khu vực rừng phòng hộ thuộc một số thôn khác của xã Xuân Hồng.
Và rừng phòng hộ thuộc thị trấn Xuân An.
Sau gần 3 ngày huy động hàng nghìn người cùng các phương tiện chữa cháy.
Cho đến 8 giờ sáng ngày 30 tháng 6, đám cháy mới cơ bản được khống chế.
Một đường dây chuyên mua bán hóa đơn thuế giá trị gia tăng do đối tượng Lê Tiến Mạnh.
Sinh năm 1987, ở thị trấn Tĩnh Gia, huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa cầm đầu.
Vừa bị công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa triệt xóa.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2017 cho đến khi.
Bị bắt giữ, Lê Tiến Mạnh đã thành lập 10 công ty ma để mua bán hóa đơn thuế giá trị gia tăng.
Trong quá trình hoạt động, Mạnh đã thuê ba đối tượng khác là Nguyễn Thị Hà, Nguyễn Thị Thủy.
Nguyễn Thị Lam làm kế toán của các công ty ma nói trên để mua bán hóa đơn.
Chỉ tính riêng trong 2 năm 2017 và 2018, Mạnh đã mua bán hóa đơn đầu vào.
Và bán trên 2 hóa đơn thuế đầu ra với tổng số tiền trên 440 tỷ đồng.
Cho gần 400 doanh nghiệp trên địa bàn 16 tỉnh thành phố trong cả nước.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Lê Tiến Mạnh, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ hành vi phạm tội.
Cùng một số đối tượng khác có liên quan để đưa ra xử lý.
Còn tại Bình Định vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Viết Khánh, 38 tuổi, ngụ tại thành phố Hà Nội, mức án là 8 tháng tù giam.
Bảy đồng phạm lãnh mức án từ 6 đến 7 tháng tù giam về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2018 cho đến tháng 1 năm 2019.
Nguyễn Viết Khánh và các đồng phạm đã đến thuê nhà tại số 45 đường Trần Quang Diệu.
Thị trấn Tuy Phước, huyện Tuy Phước để hoạt động tín dụng đen.
Tổng cộng các đối tượng đã cho 192 người trên địa bàn huyện Tuy Phước và thị xã An Nhơn.
Vay với lãi suất là 0,5% một ngày.
Tức là 15% một tháng, tương đương 180% một năm.
Và tổng số tiền mà các đối tượng cho vay là hơn 5,1 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 783 triệu đồng.
Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên trong thời gian vừa qua cũng đã có những vụ việc liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Hay còn gọi là tín dụng đen, gây ra nhiều hệ lụy cho các hộ gia đình và ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Núp dưới hình thức là cầm đồ hoặc là hỗ trợ tài chính, thế nhưng lại được.
Tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Và mới đây, Công an tỉnh Hưng Yên đã liên tiếp triệt phá các vụ án liên quan đến hình thức này.
Điều đó cho thấy sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Núp dưới các hình thức hiệu cầm đồ, các đối tượng này đã tiến hành cho vay nặng lãi trên địa bàn huyện Văn Lâm.
Hai đối tượng Nguyễn Anh Hùng và Phạm Văn Hoạt là chủ của các cơ sở cầm đồ.
Đều bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên khởi tố về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Sau khi tiến.
Xác minh, các đối tượng đã tự nguyện giao nộp các tài liệu ghi chép về hoạt động cầm đồ và cho vay lãi nặng.
Số tiền hơn 42 triệu đồng cùng nhiều đồ vật, tài liệu liên quan.
Quá trình mà tổ chức trinh sát tiếp cận các đối tượng rất là khó.
Bởi vì đối tượng chính trong vụ án thì thường là ít xuất hiện ở các cái quán mà tổ chức diễn ra cái việc cho vay nặng lãi.
Chủ yếu là các đối tượng làm thuê có mặt ở đó.
Thế còn khi mà mình đã đột kích, mình đã tiếp cận để bắt giữ.
Tại cái quán mà mình xác định là đối tượng tổ chức hoạt động thì thường là các cái vật chứng là các đối tượng thường là tẩu tán đi một nơi khác.
Vì vậy nó rất khó khăn trong quá trình điều tra các vụ án.
Hoạt động cho vay nặng lãi hay còn gọi là tín dụng đen để lại nhiều hậu quả nặng nề.
Ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự địa phương.
Đặc biệt, nhiều đối tượng liên quan đến hình thức này hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Các đối tượng cho vay lãi đều là đối tượng có tiền án tiền sự.
Những đối tượng mà đã có kinh nghiệm, có nhiều biểu hiện manh động cho vay.
Và khi cho vay mà không đòi được lãi thì các đối tượng sử dụng các loại hung khí.
Đặc biệt là hung khí nguy hiểm có thể liên quan đến súng, liên quan đến dao kiếm.
Và khống chế, đe dọa người vay, ép người vay phải trả mà không trả được.
Thì dẫn đến hành vi như gây rối trật tự công cộng.
Cố ý gây thương tích, thậm chí là liên quan đến những vụ án đặc biệt nghiêm trọng như giết người, cướp tài sản. Từ cuối năm.

Hình sự công an tỉnh Hưng Yên đã triệt phá nhiều vụ án liên quan đến hình thức cho vay nặng lãi.
Tín dụng đen, hàng loạt các đối tượng núp bóng công ty tài chính, công ty cho thuê xe.
Cho vay tiền với mức lãi suất cắt cổ được vạch trần và xử lý.
Tuy nhiên, trước sự ra quân mạnh mẽ của các lực lượng chức năng.
Hoạt động của loại tội phạm này đã thay đổi phương thức.
Các đối tượng thấy rằng các cơ quan chức năng đấu tranh mạnh.
Thì các đối tượng đã thay đổi nhiều phương thức thủ đoạn hoạt động.
Nếu như trước kia các đối tượng có thể dùng thẻ những người vay.
Người vay đến có thể công khai dùng các thủ tục giấy tờ đơn giản để thông qua để có thể vay tiền được.
Thì đến thời điểm hiện tại thì các đối tượng đã thay đổi phương thức hoạt động.
Đối tượng chính chỉ đạo cho các đàn em có thể kiểm tra xác minh.
Xác định được là đối tượng này có thể cho vay được.
Thì đối tượng Chính đã chỉ đạo cho đàn em có thể cho tiền vay.
Và với cái lãi suất theo quy định vượt quá cái mức độ của quy định của ngân hàng.
Liên quan đến cái tín dụng đen.
Hàng loạt các vụ án liên quan đến vay nặng lãi, tín dụng đen thời gian qua.
Được triệt phá đã khẳng định sự quyết liệt vào cuộc của các cơ quan chức năng tỉnh Hưng Yên.
Nhằm từng bước quản lý đối với các hoạt động tín dụng trên địa bàn.
Và hơn hết là ổn định tình hình an ninh trật tự địa phương.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Bốn đối tượng gồm Danh Hoàng Thanh, Mai Văn Tác, Nguyễn Hoàng Vịnh, Thạch Tiền.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận là do lười lao động lại không có tiền tiêu xài.
Cho nên khi gặp nhau tại một nhà trọ, các đối tượng đã lập băng nhóm rủ nhau đi cướp giật tài sản của người đi đường.
Trước đó vào khoảng tối ngày 27 tháng 8 năm 2018, bốn đối tượng này đi trên hai xe máy.
Khi đến đoạn đường quốc lộ 61 thuộc khu phố Minh Long, thị trấn Minh Lương, phát hiện một người dân.
Đang nghe điện thoại khi điều khiển xe máy.
Vịnh và Thanh đã áp sát giật chiếc điện thoại di động rồi bỏ chạy về hướng nhà trọ.
Tại khu vực cảng cá Tát Cậu, huyện Châu Thành, hòng ẩn náu.
Tuy nhiên ngay sau đó thì bốn đối tượng đã bị nạn nhân cùng người dân vây bắt và bàn giao cho công an thị trấn Minh Lương xử lý.
Tại cơ quan công an, Vịnh và Tiền không thừa nhận hành vi cướp giật.
Trong thời gian chờ cơ quan công an xử lý vụ việc thì đã bỏ đi khỏi địa phương.
Qua điều tra mở rộng cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã có đủ chứng cứ.
Tiến hành bắt tạm giam 4 đối tượng này để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Cư Mờ Ga tỉnh Đắk Lắc cũng vừa khởi tố một đối tượng chuyên đi trộm cắp tài sản của người dân.
Thậm chí là tài sản của chính người nhà cũng đã bị đối tượng bán lấy tiền chỉ vì mục đích là chơi game.
Đối tượng là Đoàn Xuân Bình, trú tại xã E Quế, huyện Cư Mờ Ga.
Trong khi đến nhà một người bác họ ở thôn 15 xã Ea Quế chơi thì Bình thấy không ai ở nhà.
Ngoài sân có một chiếc xe mô tô kèm chìa khóa vẫn còn cắm trên xe.
Bình đã mở cốp xe, thấy có giấy tờ xe nên đã nổ máy đi cầm cố lấy tiền tiêu xài.
Tại cơ quan công an, Bình còn khai nhận trước đó gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy và điện thoại di động.
Ở địa bàn huyện Cư Mở Ga và thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Số tài sản lấy trộm được Bình đã mang đi bán cầm cố lấy tiền để chơi game và tiêu xài cá nhân.
Vườn sầu riêng 7 năm tuổi với gần 100 cây đem lại thu nhập trên 1,5 tỷ đồng.
Chỉ còn 2 tháng nữa thôi là đến mùa thu hoạch, bỗng nhiên rụng gần hết quả mà không biết nguyên nhân từ đâu.
Đây chính là câu chuyện bất ngờ xảy ra với vườn nhà ông Lê Quang Trường ở xã E Dông, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Nhưng đã khiến cho bà con trong huyện đều phải lo lắng bất an.
Bởi Crong Park là địa phương có tới 500 hectare trồng sầu riêng, đem lại nguồn lợi kinh tế lớn cho người dân.
Vậy sự việc xảy ra là hành vi phá hoại hay là mầm bệnh phát sinh? Chính quyền địa phương đang vào cuộc làm rõ.
Vườn sầu riêng giống cơm vàng hạt lép của gia đình ông Trường được trồng trên diện tích hơn 7 sào với tổng cộng 88 cây đã cho thu hoạch năm thứ bảy.
Tuy nhiên, đến nay, cả 88 cây này đều đã bị rụng quả.
Cây ít thì rụng hơn một nửa.
Cây nhiều thì chỉ còn.
Lác đác vài quả trên cành.
Trước khi xảy ra sự việc, ông Trường ước tính năm nay sẽ thu được khoảng 20 tấn quả.
Với mức giá hiện nay, gia đình thu nhập ít nhất phải hơn 1,5 tỷ đồng.
Thế nhưng đến giờ, số sầu riêng rụng đã quá nửa, ước tính thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Điều khiến ông Trường băn khoăn là gần 10 ngày trước, gia đình ông có phun thuốc tăng trưởng cho vườn sầu riêng.
Thời điểm đó cũng đã có nhiều hộ xung quanh phun loại thuốc tương tự.
Nhưng không hiểu vì sao vườn cây của gia đình lại rụng trái hàng loạt như thế này.
Hai vợ chồng xịt xong, sau 3 ngày là thấy phát hiện là thấy cỏ và cây bắp nó chết, nó héo.
Thì coi như là tôi kêu quanh đây mấy anh em tới xem thử là thấy người ta nói hoa thuốc cỏ hoặc thuốc gì đó.
Vào trong bệnh là tôi tự xịt thành coi như là nó bị như thế này.
Hiện tại giờ trên cái đà này là trái nó vẫn đang rụng mà anh vẫn thấy đang còn hở cuống nhiều.
Giờ tôi cũng chưa biết biện pháp gì mà giải quyết cái vườn cây cả. Làm một năm mà trông chờ vào cái vườn.
Theo thống kê, xã Ea.
Huyện Krông.
Park tỉnh Đắk Lắk hiện có khoảng hơn 500 hectare trồng sầu riêng.
Trước thông tin vườn sầu riêng của gia đình ông Trường bị rụng trái hàng loạt chưa rõ nguyên nhân.
Bà con ở đây hết sức bất an vì trước giờ trên địa bàn chưa xảy ra trường hợp nào tương tự. Nói chung ở đây thì coi như là bà con trồng.
Riêng cũng nhiều lắm. Bây giờ thấy cái hoàn cảnh của nhà anh Trường thế này thì coi như bà con hoang mang, của mất rồi là tiền bạc thì bỏ ra biết bao cỡ rồi, làm mồ hôi nước mắt là coi như là cả hàng năm trời rồi. Giờ thì gần đến ngày sản xuất mà coi.
Bị thế này thì ai mà không lo. Bây giờ coi như là mình đang nhờ chính quyền vào cuộc để là điều tra làm rõ vụ việc ấy, để cho bà con là yên tâm sản xuất.
Sau khi tiếp nhận được nguồn tin báo của quần chúng nhân dân tại thôn Phước Hòa.
Xảy ra vụ việc như vậy là trái sầu riêng bị rụng nhiều.
Thế thì chúng tôi đã tiến hành tổ chức lực lượng xuống tận hiện trường kiểm tra xác minh là sự việc có thật.
Và sau đó chúng tôi đã báo cáo lên lãnh đạo công an huyện và chính quyền địa phương.
Sau đó là đã có những phối hợp.
Giữa các cơ quan chức năng để tiến hành điều tra làm rõ.
Và đến thời điểm này thì cũng chưa xác định được cái nguyên nhân của cái việc là rụng trái sầu riêng hàng loạt như vậy.
Trong khi nguyên nhân của sự việc vẫn đang chờ các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thì vườn sầu riêng của ông Trường vẫn tiếp tục rụng trái mà không có cách nào để cứu chữa.
Không những gây thiệt hại kinh tế rất lớn đối với gia đình ông.
Mà còn khiến cho người dân trồng sầu riêng ở địa phương hoang mang lo lắng.
Vì không biết đây là sự việc phá hoại hay do mầm bệnh phát sinh.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Thị Kim Loan, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại 127/21/1 đường Lê Thị Bạch Cát.
Phường 13, quận 11, tp hcm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng như sau.
Có sẹo không rõ hình cách 1,5 cm dưới trước đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội mua bán trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp hcm.
Là đối tượng Quách Quang Minh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại 100.
Nguyễn Duy, phường 9, quận 8, tp hcm.
Và đối tượng Võ Thị Mộng, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại ấp Bà Hương.
Xã Đất Mũi, huyện Ngọc Hiển, tỉnh Cà Mau.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế tham nhũng buôn lậu.
Công an tp Hồ Chí Minh ra quyết định truy nã về tội buôn lậu.
Đối tượng này có sẹo thẳng dài 2,5 cm, cách 1,5 cm dưới sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.